Nghề dạy học là nghề cao quý nhất trong những nghề cao quý, là nghề truyền dạy tri thức và góp phần phát triển nhân cách của các thế hệ học trò.
Chính vì vậy, bản thân mỗi chúng ta trong quãng đời đi học có lẽ luôn giữ trong tim hình bóng người thầy, người cô mà mình yêu quý nhất.
Đó là người mà chúng ta luôn nghĩ đến với những tình cảm thiêng liêng và cao đẹp.
Hãy cùng chúng tôi lắng nghe chia sẻ của các bạn học sinh về người thầy, người cô của mình.
Ấn tượng với em nhất thì đó là một cô giáo thời cấp 1 của em.
Cô giáo ấy đã trở thành như một người mẹ thứ hai của em, dẫn dắt em vào, dạy em từng con chữ, giới thiệu cho em những thứ làm, những thứ không nên làm trong cuộc sống.
Cô đã để lại rất nhiều ấn tượng cho em suốt cả quãng đời học sinh.
Thì em ấn tượng nhất với cô chủ nhiệm cấp 2 của em, cô tên là Hoàng Thị Thanh Mai.
Cô đóng góp rất lớn trong công cuộc rèn giũa cũng như là dạy kiến thức cho em.
Cô đã vào những ngày cuối cùng sát nút thi vào những cái ngày cuối cùng để thi cấp 3 thì em đã có những cái suy nghĩ nó hơi tiêu cực một chút.
Cô đã bên cạnh em và động viên gia đình cũng như bản thân em rất nhiều.
Chúc các thầy cô giáo, một ngày nhà giáo Việt Nam thật nhiều tình yêu.
Thật nhiều niềm vui và ý nghĩa.
Chúc các thầy cô luôn luôn mạnh khỏe và ngày càng trẻ trung xinh đẹp.
Mong các thầy cô luôn có đủ những tâm huyết, sự cố gắng trong nghiệp dạy học của mình.
Hy vọng là các thầy các cô luôn mạnh khỏe, hạnh phúc để có thể phát triển và đi dài hơn trên sự nghiệp trồng người của mình ạ.